Theo thông báo khẩn cấp của Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, hơn một tháng qua đã xuất hiện nhiều ca bệnh phải nhập viện cấp cứu sau khi ăn phải sản phẩm pate Minh Chay có chứa độc tố.
Riêng tại tp Hcm, hiện có 7 bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện còn trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận hai bệnh nhân nhập viện cấp cứu sau khi ăn phải pate đóng hộp hiệu Minh Chay.
Các bệnh nhân nhập viện được xác định do ngộ độc với triệu chứng mệt mỏi, sụp mi mắt, yếu cơ tứ chi, khó nuốt, liệt cơ, khó thở.
Đến nay, sau gần một tháng rưỡi tích cực điều trị, một bệnh nhân đã cai máy, có thể co duỗi tay chân, người còn lại vẫn phải thở máy, các cơ còn yếu.
Trong khi đó, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận lần lượt 5 ca bệnh trong hơn một tháng qua cũng được xác định ngộ độc do ăn pate Minh Chay.
Theo bác sĩ điều trị, tình trạng bệnh này tùy thuộc vào cơ địa và sự đào thải của cơ thể.
Cho đến khi hết độc tố.
Bệnh nhược cơ này là người ta không có điều trị đặc hiệu, chỉ là chờ cho thời gian cho cơ thể nó tự đào thải cái độc chất ra.
Thì tụi tôi cũng có hội chẩn với lại bên các bác sĩ bên Chợ Rẫy, chủ yếu là hỗ trợ hô hấp.
Như yếu cơ hô hấp thì hỗ trợ hô hấp, yếu tay chân thì tụi tôi sẽ tập vật lý trị liệu.
Bảy bệnh nhân tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn trong tình trạng nguy kịch, sức khỏe yếu.
Theo Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế, trong sản phẩm pate Minh Chay đã phát hiện vi khuẩn Clostridium botulinum là vi khuẩn kỵ khí tuyệt đối.
Sinh bào tử, có độc lực rất mạnh, ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe kéo dài và dễ tử vong.
Đầu tiên là cơ thể nó sẽ yếu từ từ, từ dưới lên, yếu từ chân, yếu tay.
Sau đó nguy hiểm nhất là bắt đầu yếu cơ hô hấp, không tự thở được nếu mà không có đưa vào viện kịp thời á.
Khi bệnh nhân yếu cơ hô hấp thì có thể sẽ ngưng thở, tử vong ở nhà.
Hiện ngoài 7 ca tại thành phố Hồ Chí Minh, còn 2 trường hợp tại Hà Nội.
Các bệnh nhân đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Cơ quan chức năng cũng đã yêu cầu dừng sản xuất, thu hồi 13 sản phẩm gồm pate Minh Chay.
Và nhiều món chay chế biến đóng hộp của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.